Ở tầm vĩ mô, chuyển đổi số thực chất là quá trình thay đổi tư duy không bàn giấy.
Sử dụng các nền tảng trực tuyến để giải quyết các thủ tục hành chính giữa cơ quan quản lý, nhà nước và người dân.
Để giải quyết các thủ tục hành chính giữa cơ quan quản lý nhà nước và người dân.
Bản thân chính phủ cũng đang nỗ lực chuyển đổi thành chính phủ điện tử và lâu dài là chính phủ số.
Thay vì phải đến trực tiếp cơ quan hành chính cấp phường xã, quận.
Người dân đã có thể nộp hồ sơ nhiều thủ tục hành chính từ khai sinh, bằng lái xe trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Hàng nghìn dịch vụ công cấp độ 3, 4 được tích hợp trên nền tảng.
Được Văn phòng Chính phủ đặt hàng tập đoàn VNPT xây dựng.
Tạo sự tương tác nhanh chóng giữa chính phủ với doanh nghiệp, người dân, tiết kiệm 6.700 tỷ đồng mỗi năm.
Ngay giữa chính phủ với các cơ quan hành chính cấp bộ ngành địa phương, với cán bộ viên chức.
Việc giảm tối đa văn bản giấy đã được thực hiện hiệu quả với trục liên thông văn bản quốc gia.
Do tập đoàn VNPT đầu mối xây dựng, tiết kiệm 1.200 tỷ đồng mỗi năm.
Chúng tôi cam kết những cái hệ thống mà cung cấp cho chính quyền sẽ mang lại những cái chất lượng tốt nhất, hiệu quả và an toàn.
Song song với cái việc vận hành hệ thống, chúng tôi sẽ luôn có cái sự cải tiến để đảm bảo người dân và doanh nghiệp.
Sử dụng hệ thống một cách dễ dàng.
Nhất, hiệu quả nhất và vận hành hệ thống trong cái bộ máy được tốt nhất. Chương trình chuyển đổi số quốc gia hướng tới mục tiêu kép vừa phát triển chính phủ số, kinh tế số, xã hội số.
Vừa hình thành các doanh nghiệp công nghệ số Việt Nam có năng lực đi ra toàn cầu.
Để hoàn thành những mục tiêu này, nguồn lực về trí tuệ được đánh giá là sức sống của mọi quá trình chuyển đổi số.
Đặc biệt là với yêu cầu xây dựng nền kinh tế số, xã hội số mà Đảng và Chính phủ Việt Nam đang đặt nhiều kỳ vọng.
Nhưng cái thách thức lớn nhất.
Chuyển số hiện nay thì bản thân tôi vẫn thấy rằng là cái thách thức lớn nhất.
Đấy là từ cái ý chí nó chuyển thành những hành động và phải các cái nền tảng chuyển đổi số.
Phải mang lại những hiệu quả thiết thực ngay lập tức cho các doanh nghiệp.
Và các doanh nghiệp cũng phải nhận thức được cái việc đó để mà tập trung và đầu tư vào cái chuyển đổi số.
Và coi đó như một nhu cầu tự thân của doanh nghiệp để xong vượt qua cơn khủng hoảng cũng như là để phát.

Tiêu đó, VNPT đã tham gia tích cực và hiệu quả trong việc xây dựng, thiết lập hạ tầng số.
Xây dựng các nền tảng số có phạm vi ứng dụng ở tầm quốc gia.
Tham gia thúc đẩy chuyển đổi số trong nhiều lĩnh vực trọng yếu của đất nước.
Với nền tảng công nghệ vững chắc từ hơn 5.000 kỹ sư công nghệ thông tin trải dài cả nước.
Tầm nhìn VNPT 2025 sẽ là đối tác số 1 của chính phủ về chuyển đổi số.
Bởi chỉ có chuyển đổi số mới mang lại hy vọng giúp Việt Nam tiến vào danh sách các quốc gia tiên tiến trên thế giới. Sau khi tiến hành thử nghiệm thương mại vào cuối.
Từ nay, khách hàng đã có thể trải nghiệm Vinaphone 5G tại những khu vực trung tâm của hai thành phố trên.
Tại Hà Nội, các phố thuộc quận Hoàn Kiếm, khu vực quanh Hồ Gươm, Nhà hát lớn, Nhà thờ lớn, Tràng Tiền.
Và quận Hai Bà Trưng, phố Lý Thường Kiệt, Trần Hưng Đạo, Quang Trung.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các phố thuộc quận 1, vườn hoa Nguyễn Huệ, bến Bạch Đằng.
Nhà thờ Đức Bà, đường Đồng Khởi và quận 3, đường Pasteur, Hồ Con Rùa, Nhà văn hóa Thanh niên.
Để thuận tiện cho khách hàng, VNPT sẽ chủ động rà quét các thuê bao đủ điều kiện sử dụng dịch vụ 5G.
Để thực hiện khai báo, mở dịch vụ trên hệ thống.
Để có thể truy cập 5G của Vinaphone, khách hàng cần sử dụng điện thoại có hỗ trợ và tương thích với mạng 5G Vinaphone.
Thuê bao đã đăng ký dịch vụ data và đã được khai báo dịch vụ 5G, hoạt động trong khu vực có phủ sóng 5G.
Đặc biệt, khách hàng không cần đổi SIM, chỉ cần sử dụng SIM 4G là có thể truy cập mạng 5G.
Việc công bố vùng phủ sóng 5G là một lần nữa khẳng định cái cam kết mạnh mẽ của Vinaphone.
Trong việc luôn luôn đi đầu và tiên phong trong cái ứng dụng các công nghệ mới.
Để đem lại cái trải nghiệm cũng như là chất lượng dịch vụ di động tốt nhất cho người dùng ở Việt Nam.
Cái việc mà ra mắt vùng phủ sóng 5G, thử nghiệm thương mại 5G tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm nay.
Là một cái bước tiến để Việt Nam thực sự có.
Có tên trên cái bản đồ 5G của thế giới một cách thiết thực và hiện hữu.
Cũng trong dịp này, hai showroom trải nghiệm dịch vụ 5G của VNPT tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Chính thức mở cửa đón khách.
Đây sẽ là không gian lý tưởng để người dân được tham quan, sử dụng trực tiếp các công nghệ.
Ứng dụng hiện đại nhất của mạng 5G như công nghệ thực tế ảo, thực tế tăng cường, VR, AR.
Điều khiển robot, xem video chất lượng 8K trên các TV của Samsung và LG.
Điều khiển robot thông qua 5G với sự chính xác tuyệt đối, kết nối Internet trong nhà thông qua 5G.
Thực ra thì trước đây mình chỉ nghe đến 5G qua báo, đài, TV hoặc là internet, YouTube vân vân.
Thì đây là lần đầu tiên mình trải nghiệm 5G tại showroom của Vinaphone thì thực sự cảm thấy rất là ấn tượng.
Tại vì là gần như những cái tương tác của mình đối với iPad thì được cái cánh tay robot nó thể hiện lại.
Gần như hoàn toàn giống như là ở trên giấy.
Thì mình có cảm nhận là tức là hoàn toàn sau này mình có thể ví dụ ở đây.
Nhưng mà lại ký ở trong Sài Gòn hoặc là ký ở một đâu đó trên thế giới chẳng hạn.
Thì thực sự là mình cảm thấy rất ấn tượng với cái trải nghiệm của 5G.
Và hy vọng là trong tương lai sẽ có nhiều trải nghiệm thú vị hơn nữa.
Tốc độ của Vinaphone 5G lên đến hơn 1 gigabit, nhanh gấp 10 lần so với mạng 4G và có độ trễ gần như bằng không.
Đây là những thông số lý tưởng tạo điều kiện để thúc đẩy sự phát triển của nhiều ngành công nghệ cao.
Những bước tiến trên tiếp tục khẳng định vị thế tiên phong của VNPT trong việc cung cấp dịch vụ 5G tại Việt Nam.
Đồng thời đây cũng là minh chứng về năng lực của ngành viễn thông trong nước.
Sẵn sàng cung cấp những công nghệ mới, hiện đại đến với người dân.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Chuyển động số của chúng tôi tuần này.
Mọi ý kiến đóng góp xin mời quý vị gửi về email chuyendongsothnd@gmail.com.
Xin chân thành cảm ơn sự theo dõi của quý vị và hẹn gặp lại vào các chương trình tiếp theo.